hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hưng đã chiếm đoạt số tiền 2,1 tỷ đồng của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kiên Long để tiêu dùng cá nhân. Vào ngày 17 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Võ Thế Hưng có hành vi tham ô tài sản, đồng thời thi hành lệnh khám xét bắt.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với đối tượng Quàng Văn Quân, sinh năm 2003, trú tại xã Sạp Vạt, huyện Yên Châu về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Quân khai nhận đã lợi dụng thời điểm đêm tối, người dân nghỉ ngơi hoặc để xe máy ngoài đường không có người trông coi, đã phá khóa trộm xe.
Trong thời gian 2 tháng từ tháng 4 cho đến tháng 6 năm 2020, Quân đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn, tổng trị giá là 53 triệu đồng.
Đối tượng Quảng Văn Quân do chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự nên bị áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi phạm tội.
Vào trưa ngày hôm nay, xe giường nằm do tài xế Nguyễn Văn Đại, 43 tuổi, điều khiển trên cao tốc Nội Bài Lào Cai hướng về Hà Nội đã bất ngờ bốc cháy.
11 người trên xe đã thoát ra ngoài kịp thời nên không có thương vong, tuy nhiên rất nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Vụ việc xảy ra tại km 12 + 400 qua huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nhận được tin báo, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1, Cục Cảnh sát Giao thông đã có mặt phối hợp cùng cảnh sát địa phương giải phóng hiện trường, phân luồng giao thông qua khu vực.
Vụ việc sau đó được bàn giao cho công an huyện Bình Xuyên tiếp tục điều tra và làm rõ nguyên nhân.
Tiếp tục với thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Vào chiều ngày hôm nay cho biết, Việt Nam đã ghi nhận thêm 7 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Các bệnh nhân số 336 cho đến số 324 đều là nam, trú tại Nghệ An, Thanh Hóa, Bắc Giang, Hải Dương và Hà Tĩnh.
Vào ngày 16 tháng 6, các bệnh nhân này từ Kuwait quá cảnh Qatar về sân bay Tân Sơn Nhất, tp Hcm trên chuyến bay số hiệu QH90.
Và được cách ly ngay tại khu cách ly.
Tại thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào ngày 17 tháng 6, các bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện nay cả 7 bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Như vậy là tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng số 342 bệnh nhân mắc COVID-19.
Trong số đó có 202 bệnh nhân đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Ba ngày liên tiếp không có ca nhiễm trong cộng đồng.
Và thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 giờ của truyền hình.
Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.